Theo bản tin dịch COVID-19 vào trưa ngày hôm nay ngày 19 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết.
Có thêm 112 ca mắc covid mười chín, trong đó 3 ca nhập cảnh cách ly ngay, 109 ca ở trong nước.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn chiếm nhiều nhất với 64 ca, còn lại là Bắc Giang 22 ca, Bắc Ninh 14 ca.
Long An 3 ca, Hòa Bình 2 ca, Nghệ An là 2 ca, Lào Cai, Hà Nội là 1 ca.
Trong đó 91 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc là khu đã được phong tỏa.
Như vậy là số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay là 9.375 ca.
Trong đó có 1.938 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 23 tỉnh đó là Yên Bái, Quảng Ngãi, Đồng Nai, Quảng Ninh, Quảng Nam, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Nam Định, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên, Hưng Yên, Hải Phòng, Tây Ninh.
Gia Lai, Bạc Liêu, Điện Biên, Đắk Lắc, Đồng Tháp, Trà Vinh, Thái Bình.
Là những địa phương đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.
Như vừa đề cập thì Lào Cai đã có thêm một ca nhiễm COVID-19.
Và người này là nữ, sinh năm 1993, trú tại phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
là f một của bệnh nhân số mười hai nghìn hai trăm năm mươi năm
Ngay sau khi có kết quả xét nghiệm dương tính, lực lượng chức năng đã khẩn trương điều tra dịch tễ.
Truy vết, khoanh vùng khử khuẩn, cách ly người tiếp xúc để có phương án xử lý.
Lào Cai đã di chuyển khẩn cấp 6 trường hợp F2 đã được quản lý cách ly tại nhà ca nghi nhiễm này.
Lên gác thành trường hợp.
Lên thành các trường hợp là F1 và chuyển đến cách ly tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai.
Đồng thời lấy mẫu xét nghiệm đối với 6 trường hợp này.
Kết quả là cả 6 mẫu đều âm tính.
Hiện Lào Cai đã truy vết được 29 trường hợp là F1 của trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 nói trên.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Lào Cai thông báo đến các cơ quan.
Ban ngành đoàn thể và người dân trên cả nước tăng cường truy vết.
Tìm những người có mặt tại 6 địa điểm sau liên hệ ngay.
Đến cơ quan y tế gần nhất để được tư vấn hỗ trợ, gọi điện đến đường dây nóng để khai báo và tư vấn.
Trong đêm ngày 18 tháng 6, Sở Y tế Lào Cai đã khẩn trương chỉ đạo các đơn vị truy vết.
Khoanh vùng, lấy mẫu xét nghiệm đối với người có tiếp xúc gần với ca nghi nhiễm.
Báo cáo nhanh về Ban chỉ đạo tỉnh, tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh đưa ra các biện pháp cấp bách.
Phong tỏa tạm thời nơi người nghi nhiễm đã đi qua.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé